Vào những ngày này, khắp các con đường ngõ nhỏ từ trung tâm đến các khu vực vùng ven.
Hoa anh đào đã bung nở, nhuộm thắm sắc hồng phố phường, núi rừng Đà Lạt.
Những cánh hoa sắc hồng pha tím tạo sức hút kỳ lạ đối với người dân địa phương.
Và hàng nghìn du khách đến tham quan, chụp hình lưu niệm.
Đến hẹn lại lên vào khoảng giữa tháng 12 đến tháng 1 hàng năm.
Hoa mai anh đào, một loài hoa mang vẻ đẹp mong manh, dịu dàng nơi xứ lạnh.
Lại bừng nở khắp thành phố.
Dọc các tuyến đường trung tâm thành phố Đà Lạt như Trần Hưng Đạo, Hùng Vương, Lê Đại Hành.
Quanh Hồ Xuân Hương hay đến với các khu vực vùng ven như Trại Mát, Xuân Thọ, Xuân Trường.
hàng nghìn cây mai anh đào rộ trong thời tiết xe lạnh và nắng vàng